Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị.

Truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin tối nay sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây. Lại nóng tình.

Hay sự buông lỏng giám sát của cơ quan chức năng?
Trong phần tin quốc tế, nhà chức trách Mỹ tiếp tục tìm thấy thi thể của 63 trẻ em.
Tại nhà tang lễ ở Detroit, bang Michigan.
Thưa quý vị và các bạn, kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 sẽ khai mạc vào sáng ngày mai 22 tháng 10.
Và kéo dài trong vòng 24 ngày làm việc với rất nhiều điểm mới trong hoạt động chất vấn và lập pháp giám sát.
Đặc biệt, Quốc hội sẽ bầu chức danh Chủ tịch nước ngay đầu kỳ họp.
Trước thềm kỳ họp quan trọng này, đa số cử tri và nhân dân cả nước đều bày tỏ sự tin tưởng.
Và đặt nhiều kỳ vọng vào một Quốc hội thực sự đổi mới, hành động vì nhân dân.
Kỳ họp thứ 6 có sứ mệnh đặc biệt bởi Quốc hội sẽ tiến hành bầu Chủ tịch nước ngay từ những ngày đầu diễn ra kỳ họp.
Tại Hội nghị Trung ương 8, Trung ương Đảng đã thống nhất giới thiệu Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Để Quốc hội bầu giữ chức vụ Chủ tịch nước.
Đây cũng là sự lựa chọn nhận được mức đồng tình cao của cử tri cả nước.
Khi cá nhân đồng chí Tổng Bí thư đã dẫn dắt tích cực cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng trong thời gian vừa qua.
Tôi thì có rất nhiều kỳ vọng đối với phiên họp Quốc hội này.
Nhưng mà đặc biệt kỳ vọng ấy, Quốc hội, cơ quan quyền lực cao nhất của nhà nước.
Đại biểu cho ý chí nguyện vọng của nhân dân, làm sao thật sự sáng suốt.
Lựa chọn được đúng người có tài, có đức, có tâm, có tầm, có uy tín cao giữ cương vị Chủ tịch nước.
Để cùng với Đảng lãnh đạo công cuộc xây dựng và phát triển Tổ quốc Việt Nam.
Vừa là Tổng Bí thư, vừa là Chủ tịch nước.
Thì việc triển khai các cái chủ trương đường lối của Đảng và nhà nước thì nó hợp.
Và chúng ta thấy là bác Nguyễn Phú Trọng đang là trưởng ban chống tham nhũng.
Bác vừa rồi làm rất kiên quyết, rất hợp lòng dân và đã giải quyết rất nhiều tệ nạn cho đất nước mình.
Cũng tránh được cái việc là tham nhũng rồi là bè phái cục bộ lợi ích nhóm.
Thì cái này bác làm rất tốt.
Nếu Bác là làm chủ tịch nước thì cái việc triển khai này thì tốt hơn.
Thì đến thời điểm này cũng là cái thuận lợi.
Cá nhân tôi kỳ vọng Chủ tịch nước sẽ tiếp tục có những quyết sách quyết liệt hơn.
Trong công tác phòng chống tham nhũng, chống lãng phí.
Và tiếp tục đẩy mạnh cái việc nêu gương đối với người lãnh đạo, người đứng đầu, đối với cán bộ, đảng viên.
Một nội dung quan trọng của kỳ họp này.
Đó là tiến hành lấy phiếu tín nhiệm với các chức danh do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn.
Lần lấy phiếu tín nhiệm duy nhất trong nhiệm kỳ này sẽ là cơ sở để đánh giá hiệu quả công việc của từng chức danh.
Cần phải đưa ra những tiêu chí đánh giá một cách xác đáng, một cách rõ ràng, một cách rất là khoa học.
Và căn cứ vào đó, các đại biểu Quốc hội với tinh thần trách nhiệm của mình.
Với tư cách là thay mặt cho người dân.
Cho cử tri phải có những sự đánh giá thực sự khách quan, không cảm tính.
Những bức xúc về sai phạm tại dự án cao tốc hơn 34.000 tỷ đồng Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm, thuốc chữa bệnh hay câu chuyện đầu tư công.
Cử tri đặc biệt mong chờ một câu trả lời thỏa đáng.
Quy trách nhiệm vào cho ai, tại sao, vì lý do gì mà những con đường cao tốc của chúng ta.
Là bị nhiều ổ trâu, ổ gà như thế.
Và phải có những cái biện pháp kỷ luật.
Sau khi trả lời đấy thì cần có những biến chuyển cụ thể.
Bằng hành động và bằng những chính sách cụ thể để cải thiện được vấn đề đó.
Chứ không tránh tình trạng là nhiều trường hợp cứ phỏng vấn xong.
Đến kỳ sau rồi lại phỏng vấn lại sang vấn đề mới.
Cũng không biết được những vấn đề cũ đã giải quyết được đến đâu.
Hy vọng là qua cái kết quả của hội nghị đó, sắp tới.
Nó sẽ giúp cho chúng ta có được nhiều câu trả lời.
Đặc biệt là có những sự phát triển mới về nhận thức và về pháp lý.
Để mà giúp giải quyết tốt hơn những cái khúc mắc đặt ra.
Nhất là trong vấn đề về nâng cao hiệu quả.
Trách nhiệm, sự minh bạch của đầu tư công thông qua các dự án kiểu BT và BOT.
Cũng như là các vấn đề khác trong quản lý về tài sản công.
Cử tri thì luôn luôn mong muốn rằng Quốc hội là tiếng nói của nhân dân.
Luôn luôn thể hiện và lắng nghe sự kỳ vọng, lắng nghe những mong muốn của nhân dân.
Và khi Quốc hội đại diện cho tiếng nói của nhân dân.
Lắng nghe cái tiếng nói của nhân dân.
Thì tôi nghĩ rằng Quốc hội sẽ có những cách thức riêng của.
Mình trong việc giải quyết những vấn đề lớn.
Tiếp theo mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần vừa qua.
Tại buổi gặp mặt phụ nữ công an tiêu biểu năm 2000.
Quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh nhấn mạnh.
mười chín phụ nữ công an tiêu biểu năm hai nghìn mười bảy
Là đại diện cho hàng nghìn nữ cán bộ chiến sĩ công an trên mọi miền Tổ quốc.
Đã không ngại hy sinh gian khổ trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh.
Quyền Chủ tịch nước tin tưởng sẽ có thêm nhiều tấm gương phụ nữ công an nhân dân tiêu biểu trên các mặt trận công tác.
Xây dựng hình ảnh đẹp của nữ chiến sĩ công an nhân dân, bản lĩnh, nhân văn, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Tiếp đó, Bộ Công an cũng đã tổ chức lễ tuyên dương và trao thưởng cho phụ nữ công an tiêu biểu năm 2017.
Phát biểu khai mạc hội nghị cấp bộ trưởng ASEAN lần thứ 6 về vấn đề ma túy.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam khẳng định, đây là một diễn đàn quan trọng nhằm thảo luận thống nhất giải pháp bảo vệ cộng đồng trước hiểm họa của ma túy.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng chỉ rõ, hiện tình hình sử dụng, sản xuất và mua bán ma túy bất hợp pháp trên toàn cầu tiếp tục diễn biến phức tạp.
Vì vậy, hội nghị là nơi tìm được tiếng nói chung giữa các quốc gia trong khu vực và thể hiện quan điểm tiếng nói chung của ASEAN về vấn đề ma túy.
Tại hội nghị thường niên của Ủy ban Kiểm soát Ma túy Liên Hợp Quốc lần thứ 62 tới đây.
Kết luận tại hội nghị thông qua kết quả kiểm tra đánh giá tại Thành ủy về thanh tra, khởi tố, điều tra, truy tố, xét xử các vụ việc.
Vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng phức tạp, dư luận xã hội quan tâm trên địa bàn thành phố Hải Phòng trong 5 năm qua.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Trưởng đoàn kiểm tra số 1 đã đề nghị Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng tiếp tục tăng cường lãnh đạo chỉ đạo công tác phòng chống tham nhũng quyết liệt hơn nữa.
Coi đây là một trong những công tác quan trọng hàng đầu trong giai đoạn hiện nay, góp phần xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng, thực hiện thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố.
Đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã có buổi làm việc với Công an thành phố Hải Phòng.
Cũng trong tuần qua, đoàn kiểm tra Bộ Công an do Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
đã đến kiểm tra Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an tp Hà Nội.
Bộ trưởng yêu cầu tiếp tục nâng cấp trung tâm thông tin chỉ huy ngày càng hiện đại, là nơi kết nối dữ liệu camera giữa các lực lượng, các ngành có liên quan.
Sử dụng tối đa chức năng thu thập chứng cứ số, tài liệu phục vụ cho công tác điều tra phá án, công tác tuần tra kiểm soát giao thông của lực lượng cảnh sát giao thông, bảo đảm an ninh trật tự.
Tại hội nghị thông báo nhanh kết quả hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 cho đội ngũ cán bộ lãnh đạo chủ chốt, báo cáo viên của Đảng bộ Công an Trung ương.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an đã thông báo tóm tắt về những nội dung quan trọng.
Nghị quyết về chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045, báo cáo tình hình kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2000.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm 2019, tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 10 về chiến lược biển Việt Nam đến năm 2020.
Quy định trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, thành lập các tiểu ban chuẩn bị đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Thứ trưởng Lê Quý Vương cũng thông báo, Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã thống nhất 100% giới thiệu đồng chí Nguyễn Phú Trọng.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam để Quốc hội bầu giữ chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ và Bộ trưởng Bộ Công an.
Trong tuần qua, tại phiên họp thứ 28 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã trình bày dự thảo nghị quyết về việc tiếp tục thực hiện thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Về thời gian, tờ trình của Chính phủ đề nghị tiếp tục thực hiện thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam trong thời hạn 3 năm.
Kể từ ngày 1 tháng 2 năm 2019 để có cơ sở tổng kết, đánh giá toàn diện chính sách này.
Trong tuần qua, kết luận hội nghị tổng kết kế hoạch số 03 triển khai đề án 2 về phòng chống các loại tội phạm có tổ chức, tội phạm xuyên quốc gia.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, chủ nhiệm đề án 2 yêu cầu công an các đơn vị địa phương xây dựng phương án, kế hoạch, tập trung lực lượng, biện pháp thực hiện quyết liệt có hiệu quả đề án 2.
Phòng chống các loại tội phạm có tổ chức, tội phạm xuyên quốc gia, kiên quyết không để tội phạm lộng hành theo kiểu xã hội đen.
Thứ trưởng cũng yêu cầu nâng cao chất lượng công tác nghiệp vụ, tinh thần trách nhiệm của lực lượng đấu tranh phòng chống tội phạm có tổ chức, tập trung huy động sự vào cuộc của cấp ủy chính quyền địa phương.
Ban ngành và vận động quần chúng, đồng thời tăng cường hợp tác quan hệ quốc tế nhằm ngăn chặn từ xa tội phạm xã hội đen, tội phạm xuyên quốc gia.
Tại buổi công bố kết quả xác định chỉ số cải cách hành chính trong Công an Nhân dân năm 2018 và sơ kết công tác xây dựng, áp dụng, duy trì, cải tiến hệ thống quản lý chất lượng theo tiêu chuẩn quốc gia TCVN ISO 9001:2008 trong lực lượng Công an Nhân dân.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, thành viên Ban chỉ đạo cải cách hành chính của Chính phủ nhấn mạnh.
Công an các đơn vị địa phương phải gắn kết chặt chẽ hơn nữa công tác cải cách hành chính.
Kiểm soát thủ tục hành chính.
Với cải cách tư pháp.
Thực hiện các quy chế dân chủ và công tác xây dựng pháp luật.
Theo dõi thi hành pháp luật trong công an nhân dân.
Bên cạnh đó, cần tăng cường trách nhiệm của công an các đơn vị địa phương.
Đặc biệt là trách nhiệm của người đứng đầu trong việc triển khai nhiệm vụ cải cách hành chính.
Nhấn mạnh tại lễ công bố các quyết định thành lập Đảng bộ, công tác cán bộ và triển khai công tác cuối năm 2018 của Cục Công nghệ Thông tin.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Cục Công nghệ Thông tin phải đặc biệt coi trọng và tập trung xây dựng Đảng bộ, xây dựng đơn vị và các tổ chức đảng trực thuộc cục.
Thật sự trong sạch, vững mạnh.
Xác định công tác xây dựng Đảng là then chốt, công tác giáo dục chính trị tư tưởng, giáo dục truyền thống.
Đề cao trách nhiệm, kỷ cương, kỷ luật là nhiệm vụ trọng tâm hàng đầu, công tác cán bộ là khâu quyết định.
Bên cạnh đó, cần tăng cường công tác đào tạo, bồi dưỡng, tập huấn nâng cao trình độ.
Kỹ năng làm việc cho cán bộ chiến sĩ, từng bước hoàn thiện chuyên môn, ngang tầm nhiệm vụ quản lý.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Vụ sát hại nam thanh niên mặc áo GrabBike tại một bãi đất trống trên địa bàn huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Công an huyện Bình Chánh đã xác định được nghi can.
Vào khoảng 10 giờ 30 phút ngày 19 tháng 10, người dân phát hiện một thanh niên mặc áo trắng.
Trên người có nhiều vết máu đi ra từ bụi rậm.
Bãi đất trống trên đường Song Hành, ấp 2, xã Phong Phú, huyện Bình Chánh.
Đối tượng sau đó mặc áo mưa Grab rồi leo lên chiếc xe máy mang biển số thuộc tỉnh Bình Thuận rồi chạy đi.
Khi đến kiểm tra phát hiện nam thanh niên mặc áo GrabBike đã tử vong, trên người có nhiều vết đâm.
Nhận được tin báo, công an huyện Bình Chánh phối hợp với phòng nghiệp vụ công an tp Hồ Chí Minh.
Có mặt khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ vụ việc.
Nạn nhân sau đó được xác định sinh năm 1988, quê ở Bình Thuận.
Bị đâm nhiều nhát khắp cơ thể và bị cướp mất chiếc xe máy.
Qua điều tra, công an xác định hung thủ gây án là Lê Minh Thuận.
Đang làm công nhân tại một cơ sở sản xuất vàng ở huyện Bình Chánh.
Vào một tiệm vàng trên địa bàn phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai để hỏi mua vàng.
Khi được chủ tiệm vàng đưa sợi dây chuyền cho xem thì nam thanh niên cầm lấy và bất ngờ bỏ chạy.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 18 h ngày 20 tháng 10.
Một nam thanh niên vào tiệm vàng tại phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai hỏi mua dây chuyền 4,7 chỉ vàng với giá hơn 9 triệu đồng.
Khi đang xem hàng thì người này bất ngờ cầm dây chuyền vàng chạy ra xe máy bỏ trốn.
Hiện lực lượng công an thành phố Lào Cai đã trích xuất camera tại tiệm vàng để tiến hành điều tra truy xét.
Chủ tiệm vàng là anh Chu Văn Thanh cho biết, thanh niên cướp sợi dây chuyền cao khoảng 1m7.
Mặc áo sơ mi màu trắng, quần đỏ, đi xe quay màu đen, biển kiểm soát 24.
Với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Tài Thanh Tiến sinh năm 1991, trú tại huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận.
Vừa bị công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Vào khoảng 5 rưỡi sáng ngày 14 tháng 10, Công an thành phố Đà Lạt nhận được tin báo chị Đàm Thị Thu tại Vũ Thư, Thái Bình.
Bị cướp giật điện thoại iPhone 7 khi đang chụp hình cùng với một số người bạn ở khu vực trung tâm thành phố Đà Lạt.
Vào cuộc điều tra truy xét, ngày 16 tháng 10, Công an thành phố Đà Lạt bắt khẩn cấp Tài Thanh Tiến khi đang trốn tại phòng trọ.
Bước đầu Tiến khai nhận, vào thời điểm trên, Tiến chạy xe máy lòng vòng khu trung tâm thành phố, phát hiện nữ du khách đang cầm điện thoại chụp hình.
Tiến giật điện thoại và tăng ga bỏ chạy, sau đó đem bán điện thoại được 2,7 triệu đồng lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Hiện công an thành phố Đà Lạt đã thu giữ tang vật gồm chiếc điện thoại iPhone 7, một xe máy hiệu Way và đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Lợi dụng địa bàn vắng vẻ, sự quản lý chưa chặt chẽ, thời gian qua tại một số trạm thu phát sóng BTS thuộc công ty VNPT huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau đã xảy ra một số vụ mất trộm tài sản.
Không những tài sản bị mất trộm lên đến vài chục triệu đồng mà còn ảnh hưởng đến chất lượng phục vụ khách hàng sử dụng dịch vụ viễn thông.
Đây là hiện trường vụ mất trộm bình ắc quy tại trạm thu phát sóng BTS thuộc ấp 8, xã Thới Bình, huyện Thới Bình.
Dù đã được khóa cẩn thận, thế nhưng bọn trộm vẫn bẻ khóa đột nhập vào trong, lấy đi 8 cái bình ắc quy.
Theo đơn vị chủ quản, mỗi chiếc bình như thế có giá trên chục triệu đồng.
Về kỹ thuật, mỗi khi có sự cố về điện thì những chiếc bình ắc quy sẽ được kích hoạt để đảm bảo cho trạm phát sóng tiếp tục hoạt động.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Thì bình là cái nguồn nuôi chính của các thiết bị.
Thì khi mà mất tất cả các bình thì không còn nguồn để nuôi.
Thì dẫn đến cái tất cả các trạm phát sóng đều nó không phát sóng được, mất liên lạc.
Thì ảnh hưởng tới sóng điện thoại di động của người dân xung quanh khu vực đó.
Thì mất sóng là không có gọi được.
Được biết, từ đầu năm đến nay, trên địa bàn huyện Thới Bình đã có 3 trạm thu phát sóng.
Bị các đối tượng trộm đột nhập.
Lấy đi khoảng 20 chiếc bình.
Mỗi chiếc bình có trọng lượng từ 70 kg trở lên.
Theo quan sát, hầu hết các trạm xảy ra mất trộm.
Đều được xây dựng tại các nơi vắng vẻ, cách xa khu vực dân cư.
Hầu như các trạm này là chỉ xây dựng lên rồi đặt các thiết bị vào đó.
Xong rồi khóa cửa.
Rồi đi về khóa cửa và không có người trực tiếp quản lý.
Theo như nắm được thì những người quản lý trong vòng một tuần hoặc là.
Ngày thì mới kiểm tra cho nên công tác phát hiện là không kịp thời.
Không những bọn trộm bẻ khóa đột nhập lấy đi các bình ắc quy.
Mà ngay cả các vật dụng để tại trạm cũng bị bọn chúng trộm cắp.
Thông qua công tác nắm tình hình thì tại các địa bàn giáp danh của tỉnh Kiên Giang.
Cũng đã từng xảy ra các vụ việc tương tự.
Thường là phát hiện sớm nhất là do là sáng đó anh em đi kiểm tra trạm.
Thì mới phát hiện thôi chứ các bên.
Trong trạm vẫn có những thiết bị mà cảnh báo nhưng mà đối tượng làm rất tinh vi.
Trên qua mặt được những cái cảnh báo đó.
Thì sáng đó nhân viên kiểm tra trạm thì mới phát hiện được.
Mà khi phát hiện được thì triển khai là xử lý liền.
Ngay trong buổi sáng là phải có dàn bình mới để mà phục hồi lại.
Để đảm bảo cái thông tin liên lạc.
Trước tình hình trên, bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng công an, đơn vị chủ quản.
Cũng cần có phương án đảm bảo an ninh chặt chẽ hơn nữa trong việc bảo quản tài sản.
cần có sự phối hợp chặt chẽ cùng chính quyền
cần có sự phối hợp chặt chẽ cùng chính quyền địa phương và người dân sống xung quanh khu vực
Để phòng ngừa và thông báo ngay cho cơ quan công an khi phát hiện dấu hiệu bất thường.

Phải bỏ nghề nuôi cá vì nguồn nước bị ô nhiễm, người già trẻ nhỏ thường xuyên bị mắc các bệnh về hô.
Hấp và môi trường thì bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đó là những gì mà người dân ở thị trấn Trâu Quỳ, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội đang phải gánh chịu hàng ngày.
Và nguyên nhân không ai khác, đó chính là do các doanh nghiệp xả chất thải trực tiếp ra môi trường không qua xử lý.
Điều này cho thấy sự phớt lờ của doanh nghiệp hay là sự buông lỏng giám sát của cơ quan chức năng trên địa bàn.
Sau đây sẽ là điều tra của nhóm phóng viên thời sự.
Làm nghề nuôi cá, thu nhập mỗi năm lên đến cả trăm triệu đồng.
Nhưng 2 năm nay, anh Hùng quyết định bỏ nghề.
Lý do là khi công ty cổ phần Sơn Nam Khánh hoạt động, nguồn nước ở mương và kênh nơi anh sinh sống xuất hiện màu trắng đục.
Kèm theo mùi hắc của hóa chất nồng nặc mà những người đứng gần đều không thể chịu được.
Mùi nó hôi thối, nó hắc nhiều cái khó chịu.
Cái chỗ này anh đã bỏ bao nhiêu năm nay rồi, anh không dám làm.
Làm là kiếm được tiền nuôi sống gia đình, nhưng mà cái chuyện cá bán cho người ta nhiều dân người ta không mất.
Không biết gì như cá nó sẽ mắc bệnh anh thất đức anh bỏ, anh không dám làm.
Ông Lưu Ngọc Uy, trưởng ban công tác mặt trận ở khu phố số 3, thị trấn Châu Quỳ cho biết.
Không chỉ nguồn nước mà mùi hắc của hóa chất còn theo chiều gió bay vào khu dân cư ở phía sau các nhà máy.
Khiến người già, trẻ con khi hít phải đều cảm thấy đau đầu, tức ngực.
Người già và trẻ nhỏ ở đây thì đa số bị hô hấp. Đang.
Hiện nay đang có một cái gần như là các cháu bị ho nhiều.
Dân tình thì hiện nay họ đang cũng kêu nhưng chưa biết tìm hiểu.
Cái nguyên nhân làm sao?
Cứ cái buổi chiều, nhất là mùa mùa nắng ấy, thì là cái mùi nó bốc vào các cái khu cư dân ở.
Mà nếu như mà gia đình nào mà đóng cửa vào thì không biết gì.
Nhưng mở cửa ra là họ kêu, nó mùi nó hôi với lại nó các thứ.
Thì chúng tôi thấy là nó đúng là ảnh hưởng rất là nhiều.
Để xác minh những thông tin mà người dân phản ánh.
Chúng tôi đã có mặt tại khuôn viên công ty trách nhiệm hữu hạn kinh doanh và chế biến lương thực Việt Tiến.
Tại thị trấn Châu Quỳ, huyện Gia Lâm.
Hà Nội, nơi có 7 doanh nghiệp, trong đó có công ty cổ phần Sơn Nam Khánh đang hoạt động.
Khi thấy bị ghi hình, mọi công nhân đều ngừng hoạt động.
Tuy nhiên tại hiện trường, 8 bồn hóa chất vẫn bốc mùi nồng nặc.
Nhiều can nhựa đựng hóa chất độc hại được bỏ lại tại hiện trường.
Khi chúng tôi có mặt tại công ty Sơn Nam Khánh.
Thì mọi công nhân đều dừng hoạt động và di chuyển đi nơi khác.
Giám đốc thì từ chối gặp mặt.
Tuy nhiên tại hiện trường thì rất nhiều bể phốt chứa hóa chất độc hại, hôi thối.
Và đây là nguồn nước xả thẳng ra kênh nơi cư dân sống.
Và cũng là nguồn gốc gây ô nhiễm môi trường.
Vậy nên các cơ quan chức năng cần sớm vào cuộc xử lý dứt điểm tình trạng công ty sơn gây ô nhiễm môi trường.
Khiến người dân bức xúc kéo dài như thời gian vừa qua.
Để lý giải cho việc công ty Sơn Nam Khánh chưa thực hiện đầy đủ các biện pháp bảo vệ môi trường.
Nhưng vẫn hoạt động. Chúng tôi đã liên hệ làm việc với Ủy ban nhân dân huyện Gia Lâm.
Chuyên viên phòng Tài nguyên và Môi trường cho biết.
Tại khuôn viên công ty trách nhiệm hữu hạn kinh doanh và chế biến lương thực Việt Tiến.
Tại thị trấn Châu Quỳ, huyện Gia Lâm, Hà Nội, nơi có 7 doanh nghiệp hoạt động.
Trong đó đa phần đều có những vi phạm về môi trường.
Riêng công ty cổ phần Sơn Nam Khánh.
Do có nhiều vi phạm nghiêm trọng nên huyện Gia Lâm đã ra văn bản yêu cầu dừng hoạt động. Mà không vì thế mà chúng ta để cho cái công ty Nam Khánh này vẫn cứ duy trì hoạt động như vậy được. Chính vì vậy mà ngày 17 tháng 10 thì Ủy ban huyện đã có văn bản là yêu cầu công an vào cuộc và phải vào cuộc mạnh mẽ, đề nghị công ty này phải dừng bằng mọi biện pháp chứ không thể là hoạt động như mà các đồng chí vừa đi.
Việc công ty cổ phần Sơn Nam Khánh nhiều lần vi phạm về môi trường đã bị nhắc nhở xử lý.
Thậm chí yêu cầu dừng hoạt động.
Nhưng vẫn hoạt động. Rõ ràng có trách nhiệm giám sát của Ủy ban nhân dân thị trấn Châu Quỳ.
Trong quản lý các doanh nghiệp trên địa bàn.
Cũng vì buông lỏng quản lý nên không chỉ công ty Nam Khánh.
Mà tại thị trấn Châu Quỳ còn tồn tại không ít doanh nghiệp gây ô nhiễm môi trường.
Cũng như không thực hiện nghĩa vụ nộp thuế dẫn đến thất thu nguồn ngân sách của nhà nước.
Chúng tôi sẽ tiếp tục phản ánh đến quý vị trong các bản tin tiếp theo.
Trong phần tiếp theo của bản tin, lãng phí khu neo đậu tàu thuyền tại Quảng Nam, nơi hoang.
Phế nơi lại quá tải, trong khi người dân vẫn chật vật lo tìm kiếm khu neo đậu an toàn.
Khi mùa mưa bão đến.
Nổ bom khiến nhiều người thiệt mạng trong ngày bầu cử thứ hai tại Afghanistan.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản ủng hộ việc nghiên cứu tiền khả thi.
Để xác định thời điểm, quy mô, phương án đầu tư cảng hàng không Sapa.
Trong văn bản, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Đình Thọ nêu rõ.
Theo quy hoạch phát triển giao thông vận tải hàng không giai đoạn đến năm 2020.
Định hướng đến năm 2030 được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Đến năm 2030, cảng hàng không Sapa được đưa vào khai thác có cấp 4C.
Và công suất 3 triệu khách một năm.
Cũng theo văn bản này, trong điều kiện ngân sách trung ương cân đối.
Qua Bộ Giao thông Vận tải đang gặp khó khăn như hiện nay.
Bộ Giao thông Vận tải ủng hộ nghiên cứu phương án Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Chủ động huy động vốn để đầu tư các công trình khu bay và hệ thống giao thông kết nối.
Tổng công ty Hàng không Việt Nam tham gia đầu tư xây dựng nhà ga hành khách.
Sân đỗ máy bay, nhà điều hành.
Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam tham gia đầu tư xây dựng các công trình.
Quản lý điều hành bay để báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định.
Bộ Giao thông Vận tải cũng giao Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam chủ động cân đối nguồn vốn.
Và phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai trong quá trình xây dựng phương án đầu tư.
Để có cơ sở báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Có một nghịch lý là nhiều âu thuyền được đầu tư hàng trăm triệu đồng.
Nhưng lại không có một bóng tàu thuyền nào đến neo đậu.
Và chỉ trong một thời gian ngắn thì đã trở thành công trình hoang phế.
Đó là thực trạng tại âu thuyền thôn 1, xã Bình Dương, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Trong khi đó, cả ba âu thuyền chính trên địa bàn tỉnh Quảng Nam thì đều đã quá tải.
Còn người dân thì lại chật vật với nỗi lo tìm kiếm khu neo đậu an toàn khi mùa mưa bão đến.
mười sáu mô neo có thể được tạo ra từ các nơi đất nước

Giờ đây chỉ còn lại những khối bê tông, trụ neo bong chóc, cỏ mọc um tùm, tràn ngập rác thải.
Được biết, âu thuyền xã Bình Dương được Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Nam.
Đầu tư xây dựng từ năm 2013 và đây từng được kỳ vọng là nơi neo đậu.
Của hàng trăm phương tiện đánh bắt của bà con ngư dân địa phương cùng các vùng lân cận.
Tuy nhiên các hạng mục công trình này lại nhanh chóng xuống cấp.
Không được sử dụng khiến người dân không khỏi tiếc nuối. 3-4 năm trở lại đó là tà bè không đạo á là bắt đầu mới lồm mấy cái trụ này. Nên lồm trụ này hồi nãy chỉ là 3-4 năm nay chỉ không thấy một cái bóng tà nào vô nữa hết. Nhưng mà cái khu này á, là nói chung á, tà bè đạo á, khi mà gió tây ma gió chướng á, nó bổ đó.
Thì vô nó cúng hết vô bờ là họ không nên dám đậu. Mà khi nó trở này á là nó đập xuống lại là nhà dân họ, họ cũng không nên dám đậu. Theo phản ánh của người dân.
Trong quá trình khảo sát đầu tư đã tồn tại nhiều bất cập.
Âu thuyền nằm quá xa so với cửa biển.
Lòng sông Trường Giang liên tục bị bồi lắng, khiến tàu thuyền di chuyển vào dễ bị mắc cạn.
Thêm vào đó, âu thuyền chỉ đáp ứng cho tàu từ 40 đến 90 mã lực.
Thế nhưng trên thực tế, tàu thuyền đều được đóng mới với công suất thiết kế lớn hơn.
Chính những tồn tại đó là nguyên nhân dẫn đến tình trạng hoang phế như hiện nay.

tàu thuyền tăng cấp với sự tăng cấp của tàu

Tại vì trước đây á thì nhu cầu của người dân là bức thiết của người dân là khi tránh trú bão thì không có phương tiện neo đậu.
Nhưng mà khi đầu tư xong thì do nhiều yếu tố nó tác động.
Không thể vào tàu, các đơn vị tàu là không thể vào đây neo đậu được.
Thành ra là đây là cũng điều.
Lãng phí đáng tiếc trên địa bàn xã Bình Dương.
Âu thuyền được đầu tư xây dựng nhưng lại không phát huy hết hiệu quả.
Đã gây lãng phí đáng kể cho nguồn ngân sách.
Trong khi trên địa bàn tỉnh Quảng Nam chỉ có 3 khu neo đậu tránh chú bão.
Nhưng lại đối mặt với tình trạng quá tải trầm trọng.
Đơn cử tại âu thuyền Hồng Triều, cách xã Bình Dương không xa.
Liên tục xảy ra chìm tàu va đập dẫn đến cháy nổ.
Gây thiệt hại lớn về kinh tế cho bà con ngư dân.
Thiết nghĩ các cơ quan chức năng cần có sự cân nhắc.
Nghiên cứu kỹ để nguồn ngân sách đầu tư được đủ.